Tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc đã tổ chức triển lãm Ranh giới vô định nhằm giới thiệu về nghệ thuật đương đại Việt Nam Hàn Quốc nhân dịp hai nước kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Triển lãm Ranh giới vô định giới thiệu tới người xem một thế giới tác phẩm đa dạng với nhiều thể loại như hội họa, nhiếp ảnh, sắp đặt, hình ảnh theo chủ đề ranh giới.
Thể hiện góc nhìn đa dạng của 8 nghệ sĩ Việt Nam và Hàn Quốc như Ưu Đàm Trần Nguyễn, Phi Phi Oanh, Bùi Công Khánh, Lại Thị Diệu Hà, Ki Seun Ki, Heaven Baek E, Lee Gu Sung.
Mỗi tác phẩm ẩn chứa những suy tư của các nghệ sĩ về ranh giới giữa truyền thống và hiện đại, lý tưởng và hiện thực, cá nhân và xã hội.
Đồng thời truyền tải những câu chuyện về sự thay đổi cũng như những hiện tượng đang diễn ra tại Việt Nam và Hàn Quốc.
Trong khuôn khổ triển lãm sẽ diễn ra tọa đàm bàn tròn.
Trong 2 ngày 16 đến 17 tháng 3 tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc và không gian di sản Heritage Bay.
Đây sẽ là cơ hội để khám phá những quan điểm đa sắc chiều của các nghệ sĩ hai nước.
Triển lãm diễn ra từ nay đến hết ngày 31 tháng 3.